Với chủ đề kiểm toán môi trường vì sự phát triển bền vững, Đại hội các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á ASOSAI 14 sẽ diễn ra từ ngày 19 đến ngày 24 tháng 9 tại Việt Nam.
Đây cũng là năm đầu tiên Việt Nam vinh dự được đăng cai tổ chức.
Chủ đề chính năm nay bắt đầu từ thông điệp của chính phủ là không đánh đổi môi trường lấy kinh tế.
Nếu không chú trọng đến môi trường tương lai, nước ta sẽ thành bãi rác, ảnh hưởng tới cuộc sống, sự phát triển bền vững.
Đây là chia sẻ của người đứng đầu ngành kiểm toán của Việt Nam.
kiểm toán nhà nước đang thực hiện một số cuộc kiểm toán và đặc biệt là vấn đề quản lý phế liệu
Đại hội Asosai được tổ chức 3 năm một lần, là nơi họp mặt của tất cả người đứng đầu các cơ quan kiểm toán tối cao từ các nước châu Á.
Năm nay, đại hội vinh dự đón 46 cơ quan kiểm toán cấp cao đến từ các nước.
Đại hội không chỉ góp phần quảng bá đất nước về mặt hình ảnh mà thông qua sự kiện này.
Kiểm toán nhà nước Việt Nam sẽ có thêm cơ hội hợp tác song phương với cơ quan kiểm toán tối cao thành viên.